Chiến tranh trăm năm.
cuộc chiến này lại có thất động sâu rộng đến quân sự kinh tế và xã hội của châu âu
Nhiều thiệt hại cho cả hai bên, nhưng xét cho cùng, cuộc chiến.
Này lại có tác động sâu rộng đến quân sự, kinh tế và xã hội của châu Âu. Nguồn gốc của cuộc chiến. Nguồn gốc mâu thuẫn bắt đầu từ 400 năm trước khi chiến tranh trăm năm nổ ra.
Năm 911, Charles Đệ Tam của nước Pháp cho phép những người Viking định cư ở một vùng đất thuộc vương quốc của ông, vùng đất sau này được gọi là Normandy.
Năm 1066, những người Norman do công tước William xứ.
Normandy chỉ huy đã chinh phục nước Anh, đánh bại những người Anglo-Saxon trong trận Hastings và xây dựng một hệ thống quyền lực Anh-Norman mới.
Sau đó, William xứ Normandy lên ngôi vua, tức William đệ nhất của nước Anh.
Sự kiện này bắt đầu mối bất hòa giữa hai nước Anh và Pháp.
Vì William giờ đã là vua nước Anh, nhưng trên danh nghĩa ông vẫn là công tước Normandy, nghĩa là vẫn phải xưng thần với vua Pháp.
Người Anh tất nhiên không hài lòng để vua của mình phải ở địa vị thấp hơn vua của một nước ngang tầm.
Còn người Pháp lại e sợ rằng thông qua Normandy, thế lực của người Anh sẽ xâm nhập vào Pháp.
Trong thời kỳ nội chiến và hỗn loạn ở Anh, giai đoạn 1135 đến 1154, triều đình của người Anh Norman đã bị thay thế bởi những vương công xứ Anjou sau khi họ lên ngôi vua nước Anh.
Thì được gọi là hoàng tộc Plantagenet.
Ở đỉnh cao quyền lực, thế lực của họ bành trướng vào nước Pháp. Kiểm soát một lãnh địa rộng lớn nên triều đình này đôi khi còn được nhắc đến với tên gọi.
Vua nước Anh về danh nghĩa là chư hầu của vua Pháp nhưng lại kiểm soát nhiều đất đai hơn chính vua Pháp.
Tình trạng này dẫn đến mâu thuẫn kéo dài sau đó, người Pháp đã giải quyết mâu thuẫn bằng ba cuộc chiến có ý nghĩa quyết định.
Cuộc chinh phục Normandy 1214, chiến tranh Saintonge 1242 và chiến tranh Saint-Sados.
Các cuộc chiến này khiến người Anh mất nhiều lãnh địa châu Âu, họ mất hoàn toàn xứ Normandy.
Và chỉ còn giữ lại một số tỉnh tại vùng Gascony.
Vào thế kỷ 14, nhiều quý tộc Anh vẫn mơ tưởng về một thời kỳ huy hoàng trong quá khứ.
Khi cha ông của họ nắm giữ nhiều vùng đất trù phú ở Pháp, họ bắt đầu vận động cho cuộc chiến giành lại những vùng đất giàu có như Normandy và cho rằng chúng xứng đáng thuộc về họ.
Tuy nhiên, trên danh nghĩa nước Anh vẫn là một chư hầu của nước Pháp.
Cho đến nửa sau thế kỷ 14, tiếng Pháp vẫn là tiếng nói chính thức trong giới quý tộc Anh.
Tuyên bố chiến tranh.
Sau khi Philip thứ sáu lên ngôi vua nước Pháp, người Anh vẫn kiểm soát xứ Gascony, một vùng đất giàu có nhờ các sản vật quan trọng như muối ăn và rượu vang.
Gascony trở thành lãnh địa tranh chấp của cả hai phía Anh và Pháp.
Năm 1333, Edward thứ ba của nước Anh tấn công David thứ hai của Scotland, một đồng minh của Pháp.
Cuộc chiến tranh giành độc lập lần thứ hai của Scotland bắt đầu.
Philip thứ sáu muốn nhân cơ hội này để đánh chiếm vùng Gascony.
Tuy nhiên, cuộc chiến kết thúc nhanh hơn dự tính.
David thứ hai phải lưu vong sang Pháp.
Năm 1336, Philip thứ sáu đã bắt đầu vạch kế hoạch phục hồi ngôi vị cho David II và đánh chiếm vùng Gascony.
Tình hình bắt đầu trở nên căng thẳng khi các tàu chiến của Pháp xuất hiện bên ngoài các khu dân cư ven bờ eo biển Anh.

Edward III đáp trả bằng tuyên bố ông mới là người thừa kế hợp pháp của ngai vàng nước Pháp.
những đụng độ quân sự lẻ tẻ bắt đầu nổ ra ở vùng huyên hại của cả hai nước
Đầu nổ ra ở vùng duyên hải của cả hai nước.

Khi cuộc chiến bắt đầu, dân số Pháp vào khoảng 17 triệu người.
Trong khi dân số Anh chỉ vào khoảng 4 triệu.
Pháp cũng được coi là có ưu thế hơn về mặt chiến thuật quân sự.
Trong những năm đầu tiên, Edward thứ ba của Anh.
Liên minh với các nước chư hầu nhỏ thuộc vùng nước Đức ngày nay.
Tuy nhiên sau hai chiến dịch, họ không thu được gì.
Còn phải tốn chi phí phải trả cho quân liên minh.
Nước Anh bị phá sản, ngân khố trống rỗng.
Và uy tín của Edward thứ ba suy giảm nghiêm trọng.
Trên biển quân Pháp chiếm ưu thế.
Nhờ việc sử dụng các chiến thuyền và thủy thủ của xứ Genoa.
Nhiều thành thị ven biển ở Anh bị tấn công và tàn phá.
Gây ra sự hoảng loạn ở vùng Duyên Hải.
Chiến tranh trên biển tác động rất xấu đến nền kinh tế nước Anh.
Tuy nhiên năm 1340, trong trận Sluys.
Gần như toàn bộ hải quân Pháp đã bị quân Anh tiêu diệt.
Đây là trận đánh có ý nghĩa.
Bước ngoặt, kể từ đó quân Anh kiểm soát vùng eo biển.
Và ngăn không cho quân Pháp đổ bộ xuống đảo Anh.
Tháng 7 năm 1346, Edward thứ ba tổ chức một cuộc tấn công quy mô.
Vượt qua eo biển nước Anh và đổ bộ lên Constantine.
Quân Anh đánh chiếm Caen chỉ trong một ngày.
Gây bất ngờ lớn cho quân Pháp.
Sau đó thì Edward III quyết định hành quân về phía Bắc.
Thay vì đóng quân chiếm đất.
Ý thức rằng quân Anh không đông bằng quân Pháp.
Edward III chuẩn bị và chờ đợi Philip VI tấn công trước.
Trận Crécy là một thất bại nặng nề với quân Pháp.
Chủ yếu do sức mạnh của đội quân cung thủ của nước Anh.
Sau trận đánh, Edward III tiến tiếp về phía Bắc.
Và bao vây thành phố Calais.
Rồi chiếm được thành phố này năm 1300.
Kể từ đó họ có được một chỗ trú quân bền vững và an toàn.
Ở châu Âu lục địa.
Cũng trong năm đó, quân Anh bắt sống David II.
Và giảm thiểu mối đe dọa từ phía Scotland.
Năm 1348, nạn dịch hạch bùng nổ ở châu Âu.
Năm 1350, Philip thứ sáu băng hà.
Con trai ông là John II kế vị.
về phía nước anh năm một nghìn ba trăm năm mươi sáu
Con trai của Edward III trùng tên với ông.
Tấn công vùng Gascony.
Và giành được một thắng lợi quan trọng.
Trong trận Poitiers bắt sống John II.
John II đã ký một hiệp định ngừng chiến với Edward thứ ba.
Và năm sau thì Hòa ước London lần thứ hai được ký.
Cho phép nước Anh chiếm vùng Nouvelle Aquitaine.
Và John II được tha về.
Nước Pháp thua trận và rơi vào tình trạng hỗn loạn.
năm một nghìn ba trăm năm mươi con trai của edward iii trùng tên với ông
Một cuộc nổi dậy lớn của nông dân nổ ra.
Binh lính đi cướp bóc khắp nơi.
Nhân cơ hội đó, Edward III tấn công nước Pháp.
Với hy vọng đoạt luôn ngôi vua.
Nhưng đã không thành.
Những thành phố quan trọng được thái tử.
Sau này là vua George V của Pháp chiếm giữ.
Năm 1360, Hiệp ước Bretigny được ký.
Quân Anh tạo ra một ưu thế rõ rệt.
Vì nắm trong tay phần lớn các vùng lãnh thổ.
Giai đoạn chiến tranh thứ hai.
Trong giai đoạn này, Pháp chủ động tấn công quân Anh.
Và thu hồi phần lớn đất đai đã mất.
Nước Pháp xuất hiện một danh tướng là.
Trong khi ở nước Anh, Edward ba con.
Đang bận tham chiến ở bán đảo Iberia.
Còn Edward ba cha thì đã quá già để trở lại cầm quân.
Điều này làm quân Pháp có nhiều lợi thế.
Cuộc chiến sau đó có thêm cả sự tham gia của Castile.
Một xứ thuộc Tây Ban Nha.
theo phe Pháp và Bồ Đào Nha theo phe Anh.
Bertrand du Guesclin chỉ huy một.
Loạt chiến dịch theo kiểu tránh giao tranh trực diện với quân Anh.
Để chiếm lại Poitiers vào năm 1300.
Anh đáp trả bằng một loạt chiến dịch đột kích cướp phá.
Nhưng không cản được Jurgen Klinsmann.
Chưa kể họ còn bị Scotland đe dọa tại phía Bắc.
Khi hai cha con Edward III lần lượt qua đời.
Nước Anh đã tôn Richard xứ Bordeaux lên làm vua.
Tức Richard II.
Trong khi đó ở Pháp, tướng de Gosselin cũng mất vào năm 1300.
Chiến tranh Anh-Pháp.
Một lần nữa được tạm dừng với Hòa ước Lulingham.
giai đoạn chiến tranh thứ ba một nghìn bốn trăm mười năm một nghìn bốn trăm hai mươi chín
thời kỳ nước pháp bị nhấn chìm từ năm một nghìn bốn trăm mười năm một nghìn bốn trăm ba mươi năm
Là thời kỳ nổi tiếng nhất của cuộc chiến tranh trăm năm.
Năm 1414, phe Armagnac của Pháp đưa ra lời đề nghị với Henry thứ năm của Anh.
Về việc khôi phục lại các biên giới trong Hiệp ước Bretigny năm 1797.
Đổi lại sự giúp đỡ của ông.
Henry V từ chối và đòi lại các lãnh thổ.
Từ tận thời Henry thứ hai, hơn 200 năm về trước.
Cộng thêm những món tiền lớn.
Không đàm phán được, cuối cùng hai bên đã gây chiến với nhau.
Năm 1415, Henry V dẫn đầu một đội quân đổ bộ.
Đánh chiếm Harfleur.
Nhưng nơi này chống cự lâu hơn ông nghĩ.
Khiến những kế hoạch ông dự tính trước đã bị đổ vỡ.
Thay vì tiến vào Paris như kế hoạch.
Ông hướng về Calais.
Nơi vẫn đang do Anh chiếm giữ để trú quân.
Trên đường hành quân.
Quân Anh vừa đi vừa đột kích các vùng của Pháp.
Quân đội Pháp tập hợp được một lực lượng lớn hơn nhiều.
So với quân Anh.
Và đuổi theo Henry V.
Quân Pháp cuối cùng bắt kịp quân Anh.
Ở một địa điểm nằm giữa Tramecourt và Agincourt.
Với số lượng áp đảo, họ cho rằng.
Sẽ dễ dàng đánh bại người Anh.
Thế nhưng, ở thế không còn đường lui.
Henry V đã chỉ huy một trận Agincourt vang dội.
Đánh tan hoàn toàn quân Pháp.
Và giết rất nhiều quý tộc Armagnac.
Từ đây thì quân Pháp rơi vào khủng hoảng.
Do liên tục mất đi lãnh thổ của mình.
Sau trận chiến, Henry V quay về nước Anh.
Để chuẩn bị lại quân đội.
Lúc này, ở Pháp.
Phe Burgundy đã đánh bại phe Armagnac.
Để chiếm Paris.
Họ đồng ý kết liên minh với Henry thứ năm.
Tiếp đó, Henry thứ năm.
Đã ký với George thứ sáu của Pháp.
Hiệp ước Troyes.
Theo hiệp ước này, Henry sẽ cưới con gái.
Của George là Catherine.
Đứa con sinh ra từ cuộc hôn nhân này.
Sẽ cai trị cả nước Anh và Pháp.
Sau đó thì Henry chính thức tiến vào Paris.
Đó là đỉnh cao của người Anh.
Trong chiến tranh.
Henry thứ năm và Charles thứ sáu cùng mất.
vào năm một nghìn bốn trăm hai mươi hai
Đứa con mới sinh của hai người.
Trở thành vua của cả Anh và Pháp.
Thế nhưng phái Armagnac ở Pháp.
Lại tuyên bố không thừa nhận vị vua này.
Họ ủng hộ Thái tử Charles thứ sáu lên ngôi.
Sau này trở thành Charles thứ bảy.
Chiến tranh tiếp tục nổ ra.
Ở vùng trung tâm nước Pháp.
Về phía nước Anh, các ông chú của vị vua bé Henry VI.
Bắt đầu tranh chấp về quyền nhiếp chính.
Giai đoạn chiến tranh thứ tư.
Năm 1428, người Anh vây đánh thành Auckland.
Một cứ điểm quan trọng của quân Pháp.
Mặc dù quân Anh không thực sự đủ mạnh để công thành.
Nhưng tinh thần của người Pháp đang xuống rất thấp.
Đúng vào thời điểm đó.
Jeanne d'Arc xuất hiện để làm việc cứu tinh cho nước Pháp.
Xuất thân là một cô gái nông dân 17 tuổi.
Jen nói rằng.
Chính Chúa sẽ dẫn dắt mình giải phóng quê hương khỏi tay người Anh.
Cô gái trẻ thuyết phục được Thái tử Pháp đưa mình tới Orleans.
vào năm một nghìn bốn trăm hai mươi chín
Với niềm tin mạnh mẽ của mình.
Jeanne đã nâng cao nhuệ khí binh sĩ Pháp.
Và đánh bật quân Anh khỏi Orleans.
Được truyền cảm hứng, quân Pháp liên tiếp giành thắng lợi.
Trận Patay có thể coi là đảo ngược của trận Agincourt.
Khi quân Pháp kịp tấn công trước khi quân Anh dàn xếp xong đội hình phòng thủ.
do năm một nghìn bốn trăm ba mươi năm
Phái Burgundy của nước Anh.
Do quá bận rộn với cuộc chiến ở những vùng đất thấp.
Nay là Hà Lan.
Nên không thể can dự vào nước Pháp.
Sự hòa hoãn kéo dài đã giúp cho Charles thứ bảy của nước Pháp.
Thời gian để tái tổ chức quân đội và chính phủ.
Ông thay thế lực lượng dân quân.
Bằng quân đội chính quy.
Và xây dựng chế độ tập quyền.
Liên tiếp lấy lại từng thành phố một.
Tiến dần đến việc giải phóng hoàn toàn nước Pháp.
Khỏi tay của người Anh.
Tướng John Talbot.
Nhà lãnh đạo quân sự cuối cùng của Anh trên đất Pháp.
Đã cố gắng lấy lại Gascony.
Nhưng đã bị nghiền nát trong trận Castillon.
Đó được xem như trận chiến cuối cùng của cuộc chiến trăm năm.
Người Anh không còn đủ sức đòi ngôi vua Pháp.
Lãnh địa cuối cùng mà họ còn giữ được.
Trên đất Pháp là Calais.
Mãi tới năm 1557.
Một thế kỷ sau đó.
Pháp mới chinh phục lại Calais.
Ý nghĩa lịch sử của chiến tranh trăm năm.
Chiến tranh trăm năm được xem như.
Một thời đại cách mạng về quân sự.
Vũ khí, chiến thuật, cơ cấu quân đội.
Và ý nghĩa xã hội của chiến tranh.
Đều thay đổi dựa trên yêu cầu của cuộc chiến.
Các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
và kinh nghiệm chiến trường.
Trước đó, kỵ binh hạng nặng được xem như.
Đơn vị mạnh nhất trên chiến trường.
Thế nhưng sau cuộc chiến tranh.
Quan niệm đó đã thay đổi.
Kỵ binh ngày càng bị vô hiệu hóa.
Bởi cung tên dài, sau đó là súng.
Và những chiến thuật phòng ngự hiệu quả của binh sĩ.
Chiến tranh trăm năm kết thúc.
Cũng là lúc nói lời cáo chung.
Cho hình ảnh các kỵ sĩ oai hùng.
Sống theo đúng tinh thần hiệp sĩ.
Từng một thời thống trị châu Âu.
Trận chiến Castillon.
Cũng đánh dấu lần đầu tiên pháo binh giữ vai trò quyết định.
Một điểm đáng lưu ý nữa.
Làm việc cả hai nước Anh và Pháp.
Đều đã xây dựng lực lượng quân đội thường trực cho mình.
Vào cuối cuộc chiến.
Quân đội thường trực giúp nhà vua.
Có nhiều quyền lực hơn để đối chọi.
Với cả ngoại bang lẫn các mối đe dọa trong nước.
Và đó cũng là một bước chuyển biến đầu tiên.
Khiến châu Âu đi từ trật tự Trung Cổ.
Với các lãnh chúa phong kiến.
Tới thể chế tập quyền hơn của các quốc gia.
Về mặt xã hội.
Cuộc chiến cũng đã để lại nhiều sự thay đổi.
Cho cả hai phía.
Thứ nhất đó là tinh thần dân tộc.
Khởi đầu nó chỉ là cuộc xung đột giữa hai hoàng tộc Anh Pháp.
Nhưng sau đó.
Nó đã biến thành cuộc xung đột giữa người Anh và người Pháp.
Tinh thần dân tộc nảy sinh.
Đã giúp nội bộ của từng quốc gia hợp nhất hơn.
Thứ hai đó là vấn đề ngôn ngữ.
Chiến tranh trăm năm.
Đã loại bỏ hoàn toàn tiếng Pháp ra khỏi nước Anh.
Về mặt kinh tế.
Cả hai nước đều mệt mỏi vì chiến tranh.
Tuy nhiên, Pháp thiệt hại nặng nề hơn nhiều.
Vì hầu như chiến tranh chỉ xảy ra trên đất Pháp.
Người Anh thu được nhiều nguồn lợi.
Từ những vùng mà họ tạm chiếm được.
Nhưng lúc kết thúc cuộc chiến.
Họ đã mất tất cả lãnh thổ ở lục địa trừ Calais.
Và dường như đã bị bỏ rơi.
Ở một góc của châu Âu.
Tuy thế, việc khám phá ra châu Mỹ.
vào năm một nghìn bốn trăm chín mươi hai
Đã đem lại cho người Anh cơ hội mới để phát triển.